Tại tỉnh Yên Bái, bệnh dịch tả lợn châu Phi xảy ra rải rác từ đầu năm đến nay tại 12 xã phường thị trấn.
Hiện thành phố Yên Bái còn 4 xã dịch chưa qua 21 ngày.
Chủ tịch UBND tỉnh Yên Bái đã ra văn bản chỉ đạo tập trung kiểm soát.
Khống chế bệnh dịch tả lợn châu Phi tái phát trên địa bàn.
Văn bản yêu cầu các địa phương có dịch chi cục chăn nuôi và thú y tỉnh.
Trung tâm Dịch vụ Phát triển Nông nghiệp, UBND các xã giả soát kiểm tra các hộ chăn nuôi.
Lợn có lợn ốm trên địa bàn có dịch, thực hiện không giấu dịch, không mua bán, chạy ra súc bệnh.
Không thả rông và không tự vận chuyển gia súc bệnh ra khỏi vùng dịch.
Không vứt xác gia súc nghi mắc bệnh dịch tả lợn châu Phi bừa bãi.
Đồng thời thực hiện tốt công tác kiểm dịch, kiểm soát vận chuyển động vật, sản phẩm động vật.
Kiên quyết không cho nhập lợn và sản phẩm của lợn không rõ nguồn gốc vào địa phương.
Xử lý nghiêm các hành vi vận chuyển lợn không có giấy tờ chứng minh nguồn gốc.
Thành lập các đội phản ứng nhanh khi dịch tái phát trở lại.